Sở Xây dựng Tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt đề án tổ chức thực hiện chương trình phát triển nhà ở cho người dân Tp Hcm giai đoạn hai nghìn.
Sở cũng dự báo nhu cầu về nhà ở của thành phố giai đoạn này là gần 150 triệu m2 sàn.
Trước mắt, trong 5 năm tới, từ năm 2020 đến năm 2025, dự thảo tổ chức thực hiện chương trình phát triển nhà ở cho người dân tp hcm.
Giai đoạn 2020-2030, đề ra nhiều giải pháp với từng nhóm sản phẩm.
Với nhà ở thương mại, cần giải quyết các vướng mắt cho nhà đầu tư trong việc cung cấp chỉ tiêu quy hoạch.
Phê duyệt hoặc thỏa thuận tổng mặt bằng quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 phần 500.
Đối với nhà ở xã hội, cần thực hiện đa dạng hóa các phương thức đầu tư xây dựng.
Nhà ở riêng lẻ do dân tự xây phải đơn giản thủ tục để người dân thuận lợi trong việc đầu tư xây dựng mới.
Thành phố cần xây dựng cơ chế đặc thù.
Khuyến khích thu hút đầu tư các dự án di dời nhà ở trên và ven kênh rạch.
Cải tạo, đầu tư, xây dựng mới thay thế chung cư cũ.